Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành, đoàn thể Trung ương cùng đông đảo đại biểu các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019 và 50 năm người đi xa.
Mùng 2 tháng 9 năm 1969, mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, 50 năm qua, tư tưởng Hồ Chí Minh và di chúc của người luôn đồng hành cùng dân tộc, soi rọi, dẫn dắt toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta kiên định, trung thành với sự nghiệp lý tưởng cách mạng của người.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, trước lúc đi xa, người đã để lại cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta bản di chúc thiêng liêng, một văn kiện lịch sử cực kỳ quan trọng, kết tinh tư tưởng văn hóa.
Trí tuệ, đạo đức và tâm hồn cao đẹp của một bậc vĩ nhân.
Đã dành nhiều thời gian và tâm huyết, tự mình lặng lẽ chuẩn bị rất công phu và chu đáo để hoàn thành bản di chúc trong vòng 4 năm, từ năm 1965 đến 1969, Tổng Bí thư Chủ tịch nước nêu rõ, 50 năm qua, tư tưởng Hồ Chí Minh và di chúc của người luôn đồng hành cùng dân tộc, soi rọi, dẫn dắt toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta, luôn kiên định và trung thành với sự nghiệp, lý tưởng cách mạng của người, kế tục trung thành sự nghiệp cách mạng vĩ đại mà người đã cống hiến và hy sinh trọn đời. giữa lúc cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của quân và dân.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa, đặc biệt qua hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới đất nước, nhờ phát huy được sức mạnh toàn dân tộc với sự chung sức, đồng lòng phấn đấu không ngừng của đội ngũ cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân, đất nước ta đã đạt được những thành tựu to lớn, có ý nghĩa lịch sử.

Trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xây dựng mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức của hệ thống chính trị, góp phần quan trọng củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng.

trong công cuộc xây dựng chỉnh đốn đảng trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa việt nam và các tổ chức của hệ thống chính trị góp phần quan trọng củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân với đảng

Trước tình hình đó, Đảng ta đã tiến hành công cuộc xây dựng, chỉnh đốn Đảng để đẩy lùi sự suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong đội ngũ, coi trọng việc xây dựng đạo đức cách mạng, nhấn mạnh vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên và nhất là của người đứng đầu.
Điều đó đã được thể hiện rất rõ trong quy định số 101 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11 về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp và quy định số 55 ban hành ngày 19 tháng 12 năm 2016 về một số việc cần làm ngay để tăng cường vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Quy định số 08 ngày 25 tháng 10 năm 2018 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương. Và cũng là.

quy định số chín mươi tám ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu đã được tăng cường via trò nêu gương của cán bộ trung ương và đảng viên